Tiếp theo các hoạt động trong chuỗi hội nghị quan chức cấp cao năng lượng ASEAN lần thứ 38 đã diễn ra tại Hà Nội vừa qua.
Trong hai ngày 17 và 18 tháng 11, các hội nghị trù bị cho Hội nghị Bộ trưởng Năng lượng lần thứ 38 được tổ chức tại Hà Nội.
Đây là các hội nghị quan trọng chuẩn bị cho Hội nghị Bộ trưởng Năng lượng lần thứ 38, ASEAN Cộng 3 lần thứ 17, Hội nghị Bộ trưởng các nước Đông Á lần thứ 14.
Các nước thành viên ASEAN đã rà soát toàn bộ hoạt động của mạng lưới, nhóm, tổ chức trong khuôn khổ hợp tác năng lượng, cập nhật thông tin về các quyết định chỉ đạo liên quan.
Hội nghị các bộ trưởng năng lượng ASEAN lần thứ 38 và các hội nghị liên quan là dịp để các bộ trưởng trao đổi, thảo luận và thông qua kế hoạch hành động hợp tác năng lượng ASEAN giai đoạn 2 với chủ đề.
Thúc đẩy chuyển dịch năng lượng và tăng cường khả năng phục hồi thông qua đổi mới và hợp tác hơn.
Các nước thành viên ASEAN thống nhất đưa mục tiêu đến năm 2025 đạt tỷ lệ năng lượng tái tạo trong khu vực là 23% và giảm cường độ năng lượng xuống 32.
Chủ đề của hội nghị lần thứ 38 được lựa chọn là chuyển dịch năng lượng hướng đến phát triển bền vững trong khu vực ASEAN.